Hôm nay ngày 22 tháng 5, ngày làm việc thứ ba của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Một trong những nội dung rất quan trọng của kỳ họp diễn ra đó là Quốc hội sẽ tiến hành bầu Chủ tịch nước nhiệm kỳ 2021.
trong sáng nay hai mươi hai tháng năm quốc hội tiến hành bầu chủ tịch nước nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Sau đó, tân Chủ tịch nước sẽ tuyên thệ và phát biểu nhậm chức.
Quốc hội cũng sẽ phê chuẩn Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh và phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng trong buổi sáng, Quốc hội sẽ nghe trình bày tờ trình báo cáo và báo cáo thẩm tra về các nội dung, kết quả thực hiện các mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới năm 2000.
Chủ trương đầu tư, dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Bắc Nam phía Tây đoạn Gia Nghĩa, Đắk Nông, Chơn Thành, Bình Phước.
điều chỉnh chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Buổi chiều, Quốc hội nghe báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý và thảo luận tại hội trường về dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.